Ngay khi phát hiện ca dương tính với COVID-19 tại Hà Nội, trong cuộc họp mới đây,
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã yêu cầu ngành y tế lấy mẫu test nhanh covid mười chín.
Tất cả 21 người trở về từ Đà Nẵng.
Từ đó nếu phát hiện ca nào dương tính sẽ đưa đi xét nghiệm khẳng định.
Tính đến nay, Hà Nội đã giả soát được tổng cộng 21 người trở về từ Đà Nẵng.
Trong đó đã ghi nhận một trường hợp dương tính với covid mười chín là bệnh nhân 23 tuổi.
Ở quận Nam Tử Liêm và một ca nghi nhiễm 76 tuổi ở quận Tây Hồ.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Chuyển giao toàn bộ 80 mẫu xét nghiệm nhanh cho các quận huyện xã phường.
Để lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 21 trường hợp này và phải hoàn thành trong thứ bảy tuần này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các nhà thuốc có trách nhiệm thông tin với ngành y tế.
Nếu phát hiện người dân có những triệu chứng liên quan đến bệnh covid mười chín đến mua thuốc.
Đồng thời đề nghị tạm dừng các hoạt động hội chợ, hội nghị xúc tiến cung cầu, lễ hội, quán bar trên địa bàn thành phố.